Đã trình báo với cơ quan chức năng. Tiếp nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an huyện Diễn Châu phối hợp với công an xã Diễn Yên ngay lập tức yêu cầu ngân hàng Agribank tạm dừng giao dịch chuyển tiền để phục vụ cho công tác xác minh điều tra.
Qua đó đã kịp thời ngăn chặn được hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng xấu, bảo vệ được tài sản lớn của công dân.
Hiện công an huyện Diễn Châu, công an xã Diễn Yên đã phối hợp với ngân hàng Agribank trao trả số tiền 1 tỷ đồng cho gia đình nạn nhân.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành làm rõ ba đối tượng là Đinh Công Hiếu, Hồ Ngọc Tài và Nguyễn Đức Phúc về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra vào tối ngày 14 tháng 2, Hiếu gọi điện cho Lê Tất Thành Phương, trú tại quận Cẩm Lệ để mua ma túy ketamin.
Mặc dù không có ma túy để bán nhưng Phương vẫn nhận lời và lấy ma túy giả làm mì chính.
Để giao cho Hiếu và lấy 8 triệu đồng.
Sau khi về nhà biết là ma túy giả, nhóm của Hiếu hẹn Phương về phòng trọ để giải quyết.
Do bị đánh và dùng dao đe dọa, Phương đã làm theo yêu cầu là viết giấy nợ 26 triệu đồng cho Hiếu.
Muốn về nhà lấy tiền trả, Phương phải để lại xe máy.
Vì không thấy Phương trở lại nên cả nhóm đã chiếm đoạt xe của Phương.
Sau sự việc, Phương đã đến công an quận Ngũ Hành Sơn trình báo, riêng bản thân Phương có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với hai đối tượng trong tụ điểm chuyên bán lẻ ma túy đá quy mô lớn để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Trần Ngọc Trung và Nguyễn Phú Nghĩa cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ập vào kiểm tra một phòng trọ.
Tại phường Tân Lập do Nghĩa thuê để ở, phát hiện 6 người, trong đó có Trung và Nghĩa.
Qua khai thác, hai đối tượng đã giao nộp hơn 30 gói ma túy đá đã được chia nhỏ, trọng lượng gần 200 gram.
Ngay sau đó, 6 người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Bước đầu Trung khai nhận đã mua số ma túy trên của một người không rõ lai lịch.
Ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột với giá 60 triệu đồng.
Bất ngờ đột kích vào một quán karaoke ở ấp Phú Thạnh, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp cùng công an huyện Châu Thành đã bắt quả tang 20 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào khoảng 23 h 30 phút ngày 8 tháng 3 tại quán karaoke.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế 22 đối tượng, trong đó có 6 nữ.
Tăng vật tạm giữ tại sàn phòng karaoke gồm chất bột màu trắng và chất bột xung quanh đĩa.
Nghi là ma túy cùng một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Kiểm tra xung quanh, cơ quan công an còn phát hiện thêm một viên nén cũng nghi là ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Đã rủ nhau thuê phòng karaoke để nhậu nhẹt, ca hát rồi lấy ma túy đem theo để cùng nhau sử dụng.
Thì bị bắt quả tăng.
Kết quả test nhanh có 20 người dương tính với chất ma túy và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc hai xà lan gặp nạn trên vùng biển Bình Thuận.
Theo thông tin từ trực ban biên phòng tỉnh Bình Thuận cho biết.
Vào lúc 11 giờ trưa nay ngày 9 tháng 3, tàu cá BTH 85372 TS đã vớt được hai thuyền viên.
Còn sống. Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh vẫn đang liên lạc với Trung tâm phối hợp tìm kiếm.
Cứu nạn hàng hải khu vực 3 để điều động tàu SAR 413 đang tìm kiếm ngoài hiện trường.
Tiếp cận tàu cá để tiếp nhận hai thuyền viên này, chăm sóc sức khỏe và đưa vào bờ.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã đề xuất cho máy bay trực thăng.
Ra khu vực phương tiện xà lan LA năm nghìn chín trăm hai mươi ba bị nạn để tìm kiếm các thuyền viên trên tàu và được cấp trên đồng ý.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày hôm nay, máy bay trực thăng đã cất cánh để tìm kiếm trên biển.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 8 tháng 3, trạm biên phòng CKC Phú Quý và Cảng vụ Hàng hải Bình Thuận.
Nhận được thông tin hai xà lan có 7 người khi đang hành trình ngang qua vùng biển Phú Quý thì gặp sóng to.
Gió lớn, các thuyền viên chuẩn bị bỏ tàu và yêu cầu cứu nạn khẩn cấp. Nhận được tin báo, tàu.
Cảnh sát biển 6007 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3 neo đậu tại khu vực biển Phú Quý và tàu.
Cao tốc Superong Phú Quý đã xuất phát ra vị trí trên để tìm kiếm cứu nạn. Đến khoảng 19 giờ đã tìm thấy.
Và cứu vớt được ba thuyền viên, sau đó tiếp tục phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Các đơn vị chức năng phát thông tin thông báo cho các tàu thuyền đang hoạt động trên biển gần.
Khu vực tọa độ phương tiện bị nạn để tăng cường quan sát, hỗ trợ tìm kiếm các thuyền viên còn lại.
Vâng thưa quý vị, phố nhỏ, ngõ nhỏ là đặc trưng của phố cổ Hà Nội.
Và đây cũng là vấn đề nan giải trong công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Và từ thực tế đó thì một số quận cũng đã triển khai mô hình lắp đặt các thiết bị chữa cháy công cộng.
Trong các ngõ phố, tạo hiệu quả tích cực về phòng cháy chữa cháy và nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân.
Ghi nhận ngay sau đây tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Số nhà 39 phố Lãn Ông, phường Hoàn Bồ. Đây là nhà nhiều hộ.
Nếu xảy ra cháy, khó có phương tiện chữa cháy nào vào được.
Nhưng từ khi điểm chữa cháy công cộng được đặt trong khu nhà như thế này.
Người dân cũng phần nào yên tâm về công tác phòng cháy chữa cháy. Tôi thấy thế này thì tốt quá, bởi vì là rất là cần thiết cho các hộ gia đình ở trong cái khu nhỏ, ngõ nhỏ và phố hẹp, thế nên là rất là cần thiết những cái trang bị này.
Tại số nhà 48 cũng tương tự, công an phường và các cơ quan chức năng thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở.
Thậm chí còn phải trực tiếp hướng dẫn sử dụng bình chữa cháy.
Để người dân biết được các kỹ năng cần thiết kịp thời xử lý sự cố xảy ra.
Theo phương châm là đi từng ngõ gõ từng nhà để làm công tác tuyên truyền.
Tới từng hộ gia đình, tới từng nhân khẩu ở trên địa bàn phường.
Và để tuyên truyền để cho các hộ nhân khẩu nâng cao lên về cái công tác phòng ngừa.
Về phòng cháy cháy, kể cả địa bàn như thế nào đều cần phải.
Con người của tại từng địa phương, từng nhà đấy phải nêu cao tinh thần trách nhiệm hơn.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Để chung tay xây dựng một xã hội đảm bảo hơn về công tác phòng ngừa cháy nổ.
Hiện nay trên toàn địa bàn quận Hoàn Kiếm đã có 1.013 điểm chữa cháy công cộng.
Lắp đặt tại 813 ngõ sâu, tất cả đều từ nguồn nhà nước và nhân dân cùng đóng góp.
Nhưng với nhiều người dân, họ chỉ mong những điểm chữa cháy này sẽ thực sự thất nghiệp.
Mọi dụng cụ sẽ không được sử dụng.
Chúng tôi thấy rằng là cái hiệu quả để mà sử dụng.
Những cái này nếu mà thực tiễn có thể xảy ra thì nó cũng rất là nhanh chóng.
Và đạt cái hiệu quả cao.
Và nếu mà nói về tâm tư của cán bộ nhân dân ở địa bàn tổ dân phố.
Thì chúng tôi không mong muốn cháy xảy ra để mà phải sử dụng cái này.
Cũng như là Bác Hồ nói rằng là lực lượng phòng cháy chữa cháy mà thất nghiệp ấy.
Có nghĩa là không để xảy ra cháy nổ thì điều mà tốt đẹp nhất.
Bởi vì nó sẽ không ảnh hưởng tới vấn đề tính mạng sức khỏe của người dân.
Trước cái tình hình thực tế hiện nay và đồng thời là.
Cũng thực hiện theo cái chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Theo cái kế hoạch 53 thì trước ngày 20 tháng 6.
Thì 100% các ngõ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Là sẽ được lắp đặt bổ sung trang bị các điểm chữa cháy công cộng.
Để sao cho đảm bảo là 100% các ngõ là sẽ được trang bị hết.
Đồng thời là những cái phương tiện được trang bị đấy.
Thì Ủy ban nhân dân phường là sẽ có những cái biện pháp quy chế.
Để quản lý hòng không để làm hỏng hay mà bị mất trộm.
Chủ động nâng cao ý thức người dân về công tác phòng cháy chữa cháy.
Là mục tiêu của Hà Nội trong việc lắp đặt các thiết bị chữa cháy công cộng.
Với sự ủng hộ đồng tình của người dân.
Có thể kỳ vọng mô hình này sẽ đóng góp không nhỏ.
Và công tác an toàn phòng cháy chữa cháy tại địa bàn trung tâm của thủ đô.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Nguyễn Hồng Thêm sinh năm 1952.
Hộ khẩu thường trú tại khu 9 xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
và đối tượng trần văn tuấn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba

Hậu thường trú tại xã Minh Lập, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thu Loan.
Sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại khu 7, xã Bảo Yên, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.